Tại thành phố Đà Lạt, Viện Nghiên cứu Lập pháp phối hợp với Quỹ Lô Sa Luxembourg, Cộng hòa Liên bang Đức tổ chức hội thảo khoa học góp ý dự thảo Bộ luật Lao động sửa đổi.
Tham dự và chủ trì hội thảo có đồng chí Uông Chu Lưu, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Ủy viên Ban Thường vụ Quốc hội, Phó Chủ tịch Quốc hội cùng đại diện lãnh đạo Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Tại hội thảo, các nhà khoa học, chuyên gia, nhà quản lý đã tập trung thảo luận và góp ý 15 chuyên đề liên quan đến công tác soạn thảo, chỉnh lý và một số chính sách của Bộ luật Lao động, đề xuất về việc điều chỉnh tuổi nghỉ hưu của người lao động, quy định tổ chức đại diện của người lao động, bình đẳng giới, quyền tổ chức và thương lượng tập thể.
Nhiều nội dung quan trọng khác cũng được các đại biểu tập trung đóng góp ý kiến.
Từ những nội dung của hội thảo sẽ là cơ sở để Viện Nghiên cứu Lập pháp tổng hợp, nghiên cứu, xây dựng báo cáo.
Trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chính phủ xem xét trước khi đại biểu Quốc hội cho ý kiến thông qua tại kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14 sắp tới.